Ngày 13 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn liên ngành Trung ương có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh về công tác quản lý bảo đảm an toàn thực phẩm, đồng thời kiểm tra thực tế tại một số cơ sở sản xuất thực phẩm theo chuỗi tại huyện Tiên Du.
Toàn tỉnh Bắc Ninh hiện có hơn 4.800 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm, trong đó 65% cơ sở đã được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Bắc Ninh cũng có gần 11 hecta trồng rau được chứng nhận rau an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP, quy hoạch được 36 vùng chăn nuôi bò, 51 vùng chăn nuôi lợn, 38 vùng chăn nuôi gia cầm và 68 khu vực nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên, số cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm khép kín ở Bắc Ninh còn ít, chủ yếu vẫn là sản xuất kinh doanh thực phẩm nhỏ lẻ.
Kết quả lấy mẫu thực phẩm để giám sát thời gian qua, phát hiện gần 200 mẫu không đạt tiêu chuẩn về tinh bột và dầu mỡ.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh ghi nhận một vụ ngộ độc rượu và một vụ ngộ độc thịt bò khô với 6 người mắc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam hoan nghênh việc thành lập Quỹ an toàn thực phẩm ở Bắc Ninh.
Cho đây là việc làm cụ thể hóa chủ trương huy động các nguồn lực xã hội cho công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đồng thời đề nghị Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp nghiên cứu các quy định liên quan đến vận hành quỹ an toàn thực phẩm, xã hội hóa trong hoạt động thanh tra, kiểm tra, lấy mẫu kiểm nghiệm thực phẩm.
Các cấp chính quyền địa phương cần khuyến khích, tạo điều kiện cho các mô hình sản xuất, kinh doanh đảm bảo an toàn thực phẩm.
Vận động tuyên truyền nhưng cũng cần tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý triệt để, không để con sâu bỏ dầu nồi canh.